Mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến trung úy công an bị đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản đâm trọng thương dẫn đến hy sinh.
Và sau 14 giờ đồng hồ lẩn trốn, nghi phạm gây án đã bị lực lượng công an tỉnh Thái Bình bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Hoa Lư, Ninh Bình.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 10 giờ sáng qua, lực lượng phá án đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi, trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Là nghi phạm dùng dao đâm khiến Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ hy sinh.
Võ Tiến Mạnh bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà một người thân ở Hoa Lư, Ninh Bình.
Sau khi bị bắt, đối tượng đã bị di lý về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Bình để phục vụ cho công tác điều tra.
Như đã đưa tin là vào khoảng 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9, Trung úy Đỗ Văn Tú nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại đường Phạm Như Trinh, tổ 5 thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Trình báo về việc xuất hiện đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí Đỗ Văn Tú đã báo cáo chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin.
Trong quá trình xác minh, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát.
Mặc dù đã được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đồng chí đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Công an tỉnh Thái Bình đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương tổ chức tang lễ cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Theo quy định của ngành.
Đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xét thăng cấp bậc hàm vượt bậc từ trung úy lên thượng úy cho đồng chí Đỗ Văn Tú.
Và chia buồn với gia đình đồng chí Đỗ Văn Tú.
Ban giám đốc công an tỉnh đã xuống hỏi thăm và hỗ trợ gia đình đồng chí trong lúc tang gia.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày 23 tháng 9.
Tiệm vàng Kim Thoa, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa bất ngờ bị hai đối tượng xông vào dùng súng ngắn.
Uy hiếp cướp đi một số vàng và nữ trang.
Lực lượng chức năng đang triển khai các biện pháp truy bắt thủ phạm gây ra vụ cướp trên.
Vào khoảng 17 h 23 phút chiều qua, hai đối tượng gồm một nam một nữ đã xông vào tiệm vàng.
Đối tượng nữ mặc áo trắng, đội mũ bảo hiểm đập vỡ kính luồn nữ trang vào túi đeo trước ngực.
Đối tượng Nam cầm súng hăm dọa nhân viên và khách hàng đi vào phía trong quầy và lấy đi một hộp màu vàng.
Camera trong tiệm vàng ghi lại khi xảy ra vụ việc, trong tiệm đông người tới mua vàng, có bảo vệ.
Khi thấy hai đối tượng cầm vật giống súng xông vào đập vỡ tủ kính, nhiều người trong tiệm chạy toán loạn.
Và sau khi đã lấy được vàng, hai đối tượng đi xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo chủ tiệm vàng, tổng số đồ trang sức bằng vàng và tiền mặt bị cướp có tổng giá trị lên đến 800 triệu đồng.
Ngày 23 tháng 9.
Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử lưu động và tuyên phạt bị cáo Từ Thanh Tù.
Trú tại tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai 9 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào chiều ngày 28 tháng 12 năm 2022, bị cáo Từ Thanh Tùng đã sử dụng súng giả đe dọa nhân viên quầy giao dịch số 5.
Phòng giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Để chiếm đoạt số tiền hơn 140 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhân viên tại đây đã bấm.
Chuông báo động và bỏ chạy nên Tùng chưa lấy được tiền.
Và tiếp đó Tùng đe dọa và cướp 20 triệu đồng của một khách hàng đang giao dịch rồi tẩu thoát.
Đến mười tám h 30 phút cùng ngày, Tùng đến công an phường Bửu Long, tp Biên Hòa đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử xác định đây là một vụ án nghiêm trọng, hành vi phạm tội của bị cáo nguy hiểm, gây hoang mang dư luận.
Do đó, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu đã tuyên phạt bị cáo Tùng mức án 9 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp liên tiếp xảy ra mất trộm các loại xe máy.
Đối tượng nhắm đến chủ yếu là những người dân để xe ở ven đường để đi làm nương, dẫy và vô tình tạo điều kiện cho đối tượng trộm cắp tài sản dễ dàng ra tay.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Đồng Tháp đã nhanh chóng điều tra bắt giữ các đối tượng gây án.
Cuối tháng 7 năm 2023, Công an xã Tân Hòa, huyện Lai Vung tiếp nhận tin báo của ông Lê Phước Nữa.
Trú tại xã Tân Thành về việc bị mất trộm một xe máy khi ông đang đậu xe ven đường.
Lực lượng công an đã khẩn trương đến hiện trường, kịp thời chốt chặn, bắt giữ hai đối tượng gồm Đỗ Văn Thành và Mai Văn Khánh.
Cùng chú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung về hành vi trộm xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng Mai Văn Khánh khai nhận trước đó đã thực hiện chót lọt hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Lai Vung.
Tiếp đó vào ngày 6 tháng 8, ông Lê Quốc Nam, chú tại xã Long Hậu cũng bị hai đối tượng lạ mặt trộm chiếc xe máy rồi bỏ chạy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an xã Long Hậu đã tổ chức lực lượng chốt chặn, kịp thời bắt giữ.
ông lê quốc nam chú tại xã long hậu cũng bị hai đối tượng lạ mặt trộm chiếc xe máy trên địa bàn huyện lai vung
Quả với vai trò trách nhiệm của các đồng chí thì trong cái khâu tiếp nhận tin báo, các đồng chí cũng đã nhiệt tình tranh thủ đến cái hiện trường để mà thu thập cái thông tin, tài liệu, đồng thời là điều tra truy xét ban đầu để mà thu thập, thu giữ vật chứng để mà trao trả cho bị hại. Qua các vụ việc cho thấy, thủ đoạn của các đối tượng.
Cắp xe máy là thường xuyên chạy xe trên các tuyến đường để thăm dò tình hình.
Tìm sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Chọn khu vực vắng người, nhắm vào những loại tài sản để ra tay và tiêu thụ.